Bóng đá, đặc biệt là các kỳ World Cup, luôn đem lại cho người xem nhiều cung bậc cảm xúc.
Thế nhưng xen lẫn với niềm vui thì cũng đã xảy ra những hệ lụy từ vấn nạn cá độ bóng đá trái phép qua mạng Internet.
Mùa World Cup 2018 vừa qua, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp bắt giữ hàng chục đối tượng tham gia các đường dây cá độ bóng đá.
Hình thức đánh bạc này làm phát sinh nhiều loại tội phạm khác, ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Bóng đá là môn thể thao thu hút được sự quan tâm, chú ý của nhiều người.
Chính bởi vậy, mỗi khi sự kiện giải bóng đá lớn như Euro hay World Cup diễn ra, các dịch vụ ăn theo lại được dịp xuất hiện.
Thậm chí còn nở rộ trở thành vấn nạn của xã hội, trong đó phải nói đến vấn nạn cá độ bóng đá trực tuyến qua mạng Internet trái phép như hiện nay.
Đây là một hình thức đánh bạc bị pháp luật Việt Nam cấm.
Thế nhưng trên thực tế vẫn có rất nhiều thành phần tham gia vào các vụ cá độ bóng đá.
Và các hình thức đánh bạc trá hình khác.

Chức, viên chức cũng có, học sinh sinh viên cũng có, tham gia cá độ đều có hết. Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Cũng như công an các địa phương tập trung phòng chống tội phạm tổ chức đánh bạc, cá độ bóng đá qua Internet.
Mở các đợt cao điểm ra soát, kiểm tra, truy bắt và triệt phá nhiều đường dây cá độ bóng đá.
Để trả lại bình yên cho nhân dân, tránh những hệ lụy đau lòng xảy ra thời gian qua.
Người chơi cá độ bóng đá thì sẽ không thường xuyên là đam mê thì sẽ không tập trung vào những việc khác, công việc thì bỏ bê.
Thứ hai là chơi lâu dài thì nhiều sẽ dẫn đến nợ nần, nợ nần thì sẽ dẫn đến là cái việc xoay tiền trả nợ.
Sẽ đi vào rồi không vay được của người thân, người quen thì sẽ là vay của các đối tượng cầm đồ.
Các đối tượng mà tín dụng xã hội đen.
Sau khi dính vào vòng nợ nần ấy mà không trả được thì lại có những cái hành vi tiêu cực.
Ví dụ như tiêu cực với bản thân là chúng ta.
Từng biết là có nhiều người là tự tử phải có cái hành vi vi phạm pháp luật.
Ví dụ như trộm cắp, cướp, cướp giật hoặc là đặc biệt là có những trường hợp giết người, cướp của.
Trong suốt thời gian World Cup 2018 diễn ra cho đến nay, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ nhiều đối tượng tổ chức cá độ và tham gia cá độ bóng đá.
Phá nhiều đường dây cá độ xuyên quốc gia.
Trong cái thời gian từ ngày 14 tháng 6 năm 2018 cho đến ngày 15 tháng.
Thì toàn lực lượng công an thành phố theo thống kê của chúng tôi thì đã bắt giữ xử lý 46 vụ cá độ bóng đá.
Bắt 167 đối tượng, trong đấy xử lý hình sự là 41 vụ và xử lý hành chính là 5 vụ.
Tổng số tiền chúng tôi chứng minh được qua các cái 46 vụ việc này.
Thì các đối tượng khai nhận là số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
World Cup đã kết thúc nhưng những giải đấu bóng đá các châu lục khác lại chuẩn bị khởi tranh.
Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án về cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Để truy quét các ổ nhóm, đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân không biến các trận bóng đá trở thành canh bạc.
Vì đây là hành vi vi phạm pháp luật.